Ngày và theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo. Những người chưa tiêm vaccine sẽ xét nghiệm RT-PCR 3 lần vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy và ngày thứ 14 khi về địa phương cách ly tại nhà 14 ngày, tiếp tục theo dõi sức khỏe 14 ngày tiếp theo.
Đối với người về từ các tỉnh thành có nguy cơ trung bình và nguy cơ thấp, đã tiêm đủ liều vaccine, tiêm chưa đủ hoặc đã khỏi mắc COVID-19 không quá 6 tháng, sẽ tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày, hạn chế tiếp xúc cộng đồng.
Những trường hợp F1, F2 đã tiêm đủ vaccine hoặc chưa tiêm đủ sẽ phải cách ly y tế.

Ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết, công nhân về Lâm Đồng ăn Tết, kể cả khách du lịch, đều được qua lại tự do nhưng phải thực hiện theo đúng quy định phòng chống dịch.
Người địa phương buộc phải khai báo y tế tại địa phương sinh sống, du khách khai báo y tế tại nơi cư trú.
Tỉnh Bình Thuận cũng cho biết tình hình tương tự.
Mặc dù có sự khác nhau trong quy định, nhưng các tỉnh thành đều mong muốn người dân có cái Tết an toàn và tránh nguy cơ bùng phát dịch sau dịp Tết Nguyên đán.
Hy vọng người dân về quê đón Tết nhưng vẫn tuân thủ 5K và những nguyên tắc phòng dịch.
Để chúng ta sẽ đều được đón một cái Tết bình an tại quê nhà.
Cũng như tình hình chung tại các quốc gia trên thế giới, Omicron đang là mối quan tâm hàng đầu tại Việt Nam.
Vừa qua, Việt Nam tiếp tục ghi nhận 20 ca nhiễm biến chủng mới Omicron là các khách nhập cảnh trên chuyến bay.
Bộ Y tế đã có công văn khẩn số 22 gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trước biến thể mới Omicron.
Công điện nêu rõ đại dịch COVID-19 trên thế giới vẫn tiếp tục.
Diễn biến khó lường trước biến thể mới Omicron. Đến nay, biến thể này đã lây lan ít nhất 124 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Tại Việt Nam, ngày 27 tháng 12 năm 2021, thành phố Hà Nội đã ghi nhận trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên về từ Anh được phát hiện ở Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 20 trường hợp nhiễm biến thể Omicron tại ba khu vực miền Bắc, miền Nam, miền Trung từ 9 chuyến bay về từ 5 quốc gia.
Đây là các trường hợp nhập cảnh.
Cách ly kịp thời.
Bộ Y tế nhận định thời gian tới, nguy cơ tiếp tục ghi nhận các trường hợp mắc biến thể Omicron từ các trường hợp nhập cảnh và lây lan ra cộng đồng là rất lớn.
Để chủ động kiểm soát tình hình dịch COVID-19 trong bối cảnh biến thể Omicron có thể xâm nhập và lây lan nhanh, Bộ này đề nghị.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch, Chủ tịch UBND các tỉnh thành chỉ đạo quyết liệt, tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và hướng dẫn của Bộ Y tế về chủ động phòng chống biến thể Omicron.
Chủ động xây dựng các kịch bản, phương án để sẵn sàng đáp ứng với các tình huống dịch COVID-19 trên địa bàn, nâng cao năng lực hệ thống y tế.
Nhất là y tế cơ sở, đảm bảo thuốc, vật tư, trang thiết bị y tế theo phương châm 4 tại chỗ và có phương án huy động, điều động, bổ sung nhân lực y tế.
Cùng với đó, tình hình dịch COVID-19 tại Ninh Bình hiện đang có diễn biến.
Hết sức phức tạp. Trên địa bàn đã xuất hiện các ổ dịch tại cộng đồng, trong trường học, công ty, doanh nghiệp, cơ sở sản xuất.
Kinh doanh ở tất cả các huyện, thành phố trong tỉnh.
Theo báo cáo của Sở Y tế, trên địa bàn tỉnh Ninh Bình vừa ghi nhận thêm 2 ổ dịch mới và 102 ca bệnh được ghi nhận.
Trong đó hai ổ dịch mới là ổ dịch liên quan đến trường tiểu học Lý Tự Trọng, thành phố Ninh Bình, ghi nhận 9 ca bệnh.
Và ổ dịch liên quan đến công ty Recrit, huyện Nho Quan ghi nhận 6 ca bệnh.
Theo Sở Y tế tỉnh Ninh Bình, hiện trên địa bàn tỉnh đang có 3 xã có số ca bệnh COVID-19 ghi nhận nhiều trong cộng đồng.
Thuộc vùng dịch cấp độ 4 đã thực hiện thiết lập cách ly y tế, đó là ổ dịch xã Kim Đông, huyện Kim Sơn với 161 ca bệnh.
Ổ dịch xã Khánh Thịnh, huyện Yên Mô ghi nhận 104 ca bệnh và ổ dịch liên quan đến xã Yên Nhân, huyện Yên Mô đã ghi nhận gần 100 ca bệnh.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Nguy cơ xuất hiện thêm nhiều ca bệnh và ổ dịch trong cộng đồng.
Ngành y tế tỉnh Ninh Bình khuyến khích người dân tự thực hiện test nhanh COVID-19 tại nhà nhằm phát hiện sớm các ca F0 trong cộng đồng.
Thông báo cho cơ quan chức năng để kịp thời xử lý dập dịch, mỗi người dân cần tiếp tục thực hiện nghiêm túc thông điệp 5K.
Cộng với vaccine, tích cực và ủng hộ việc cài đặt sử dụng ứng dụng PC COVID trong phòng chống dịch để khai báo y tế điện tử.
Tạo thuận lợi cho cơ quan chức năng trong việc kiểm soát, khoanh vùng và triển khai các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với tình hình mới.
Việc triển khai tiêm mũi 3 vaccine COVID-19 đang được triển khai tại nhiều nơi trên thế giới.
Và Việt Nam cũng đang đẩy mạnh việc tiêm mũi tăng cường tại các địa phương và hiệu quả của nó cũng đang được khẳng định.
Các nghiên cứu của Israel cho thấy liều vaccine tiêm tăng cường làm giảm tỷ lệ tử vong do COVID-19 lên tới 90% so với khi được tiêm chủng đầy đủ.
Thông tin này được Giám đốc Trung tâm.
Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC, tiến sĩ Rochelle Walensky cho biết tại cuộc họp báo của lực lượng đặc trách chống COVID-19 của Nhà Trắng.
Bà Rochelle Walensky chia sẻ dữ liệu về hiệu quả của liều vaccine tăng cường từ các nghiên cứu được thực hiện ở Israel khi biến chủng Delta chiếm ưu thế.
Theo dữ liệu này, liều tăng cường của vaccine COVID-19 giảm lây nhiễm gấp 10 lần so với những người trẻ được tiêm chủng đầy đủ.
Trong khi giảm bệnh nặng 18 lần ở người trên 60 tuổi.
Bên cạnh đó.
Liều vaccine tăng cường cũng giảm bệnh nặng 22 lần ở những người từ 40 đến 59 tuổi.
Còn tỷ lệ tử vong do COVID-19 giảm đến 90% so với những người được tiêm chủng đầy đủ.
Mặc dù những nghiên cứu này được thực hiện khi Delta là biến chủng thống trị ở Israel.
Nhưng chúng tôi kỳ vọng sẽ thấy xu hướng bảo vệ tương tự đối với người được tiêm tăng cường trong việc ngăn chặn chủng Omicron.
Cũng tại buổi họp báo, người đứng đầu CDC Mỹ cho rằng.
Công nhân nên ở nhà.
Sau khi xét nghiệm dương tính với covid mười chín.
Nếu kết quả xét nghiệm dương tính.
Mọi người nên ở nhà trong 5 ngày nữa.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính.
Mọi người thực sự cần tiếp tục đeo khẩu trang trong 10 ngày tiếp theo.
Trước đó, Thủ tướng Israel Naftali Bennett cho biết.
Nghiên cứu tại nước này cho thấy.
Lượng kháng thể ở người được tiêm tăng lên gấp 5 lần một tuần.
Sau khi tiêm mũi vaccine COVID-19 thứ tư.
Sau khi tiêm khoảng một tuần.
Chúng tôi có thể khá chắc chắn rằng liều vaccine thứ tư là an toàn.
Sau tuần kể từ tiêm mũi thứ tư.
Lượng kháng thể ở người tiêm vaccine đã tăng gấp 5 lần.
Ông Naftali Bennett nói.
Bên cạnh những hiệu quả và mũi vaccine COVID-19 tăng cường mang lại.
thì tác dụng phụ của mũi tiêm thứ ba này cũng được nhiều người quan tâm.
Quốc gia đi đầu trong việc tiêm các mũi vaccine tăng cường là Israel, cho biết.
Chỉ ghi nhận hai trường hợp viêm cơ tim trong số trẻ từ 12 đến 15 tuổi.
Được tiêm mũi tăng cường vaccine Pfizer ở nước này.
Theo Reuters, Bộ Y tế Israel cho biết chứng viêm tim phát triển ở hai nam thiếu niên.
Đều ở mức độ nhẹ.
Hai trường hợp mắc tác dụng phụ nằm trong số 44.000 trẻ em từ 12 đến 15 tuổi.
Ở nước này tiêm mũi thứ ba, còn gọi là mũi tăng cường.
Bằng vaccine COVID-19 của Pfizer.
Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng mặc dù vaccine Pfizer BioNTech.
Làm tăng khả năng mắc viêm tim, nhưng những người nhiễm virus có nguy cơ cao hơn.
Israel đóng vai trò dẫn đầu thế giới trong việc nghiên cứu tác dụng của vaccine COVID-19.
Là quốc gia nhanh nhất triển khai tiêm chủng hai liều vaccine cho dân chúng từ một năm trước.
Và là một trong những quốc gia đầu tiên tiêm mũi tăng cường vaccine.
Hiện Israel đang triển khai vaccine liều thứ tư cho những người trên 60 tuổi.
Nhân viên y tế và bệnh nhân suy giảm miễn dịch.
Dữ liệu nghiên cứu của Israel đang được các quốc gia khác theo dõi chặt chẽ.
Trong đó có Mỹ.
Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ CDC hôm 3 tháng 1 đã cho phép sử dụng liều thứ ba.
Vaccine Pfizer và BioNTech cho trẻ em.
Từ 12 đến 15 tuổi.
Một ban cố vấn cho CDC Mỹ ngày hôm qua mùng 5 tháng 1 cũng bỏ phiếu để khuyến nghị mũi tăng cường cho nhóm tuổi này.
Khoảng 63% dân số 9,4 triệu dân Israel được tiêm chủng đầy đủ hai liều vaccine COVID-19.
Trong khi 46% đã tiêm mũi thứ ba.
Hầu hết đều sử dụng vaccine COVID-19 Pfizer-BioNTech.
Thưa quý vị, thế giới đã chứng kiến sự xuất hiện và lây lan bất ngờ của biến thể Omicron.
Giữa lúc Delta vẫn đang hoành hành.
Bối cảnh số ca nhiễm biến chủng Omicron của virus SARS-CoV-2 đang gia tăng trên toàn thế giới.
Sẽ không loại trừ khả năng có thể xuất hiện một biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Số ca nhiễm biến chủng Omicron của virus SARS-CoV-2 đang gia tăng trên toàn thế giới.
Có thể làm tăng nguy cơ xuất hiện một biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Đây là cảnh báo được Văn phòng Tổ chức Y tế Thế giới WHO khu vực châu Âu đưa ra vào ngày 4.
Mặc dù lây lan nhanh, song biến chủng Omicron cho đến nay dường như ít nghiêm trọng hơn.
So với lo ngại ban đầu.
Theo đó, thế giới hy vọng đại dịch có thể sớm chấm dứt và cuộc sống sẽ sớm trở lại bình thường.
Tuy nhiên, các quan chức cấp cao thuộc văn phòng WHO khu vực châu Âu.
Bà Catherine Smallwood thận trọng cho rằng tỷ lệ lây nhiễm gia tăng có thể gây hậu quả.
Pháp, Anh và Australia đều đã thông báo con số thống kê mắc mới COVID-19 ghi nhận trong ngày.
Cao nhất từ trước đến nay.
Cụ thể, Pháp đã xác nhận 270.000 ca mắc mới COVID-19.
Trong khi Anh có thêm 218.724 ca.
Và Australia ghi nhận gần 47.738 ca mắc mới.
Đây đều là những con số thống kê cao nhất từ trước đến nay tại những nước này.
Và không nằm ngoài dự đoán, giữa lúc các nước đang chật vật đối phó với biến thể Omicron.
Thì các nhà khoa học đã lên tiếng cảnh báo về sự xuất hiện của một biến thể SARS-CoV-2 mới.
Ở miền nam nước Pháp.
Có thể nói, giới khoa học liên tục phát hiện ra những biến thể mới.
Nhưng điều đó không đồng nghĩa chúng sẽ nguy hiểm hơn Delta hoặc Alpha.
Một biến thể được biết đến nhiều hơn và nguy hiểm hơn.
Do khả năng nhân lên nhờ số lượng đột biến.
Đó là khi chúng trở thành biến thể gây lo ngại như Omicron.
Còn tại Trung Quốc, những ngày gần đây, Tây An trở thành ổ dịch mới nhất và nghiêm trọng nhất tại Trung Quốc.
Kể từ khi đại dịch COVID-19 được phát hiện tại Vũ Hán.
Vừa qua, ứng dụng quản lý mã y tế của người dân tại Tây An, Trung Quốc.
Bị sập khiến nhiều hoạt động chống dịch COVID-19 tại khu vực này trở nên phức tạp.
Ứng dụng mạng y tế COVID-19 của Trung Quốc giúp quản lý chặt chẽ việc di chuyển.
Tình hình xét nghiệm và tiêm chủng của người dân đã bị quá tải và ngừng hoạt động ở thành phố Tây An trong tuần này.
Do nơi đây đang bị phong tỏa nên tình hình này càng khiến cho các điều kiện phòng chống dịch bệnh trở nên tồi tệ hơn.
Việc ứng dụng quản lý mã y tế bị hỏng không chỉ khiến công tác xét nghiệm.
Truy vết ca bệnh trở nên khó khăn hơn mà còn khiến người dân tại Tây An gặp trở ngại khi cần đến sự chăm sóc y tế.
Người dân địa phương không thể truy cập xem tình trạng bệnh của họ khi thành phố đã triển khai một đợt xét nghiệm axit nucleic trên diện rộng mới.
Vì phải xuất trình mã y tế chứng minh xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 mới được vào bệnh viện.
Nên nhiều người cũng không thể tiếp cận dịch vụ y tế.
Liên đoàn Phụ nữ thành phố Tây An đang điều tra thông tin một người phụ nữ mang thai mất con sau khi bị từ chối nhập viện.
Vì không thể dùng ứng dụng chứng minh mình không bị nhiễm virus.
Video đăng trên mạng xã hội Trung Quốc ghi lại hình ảnh.
Một người phụ nữ chảy máu trên vỉa hè ngoài bệnh viện ở Tây An đang gây xôn xao dư luận.
Nhiều ý kiến phàn nàn và chỉ trích tương tự cũng xuất hiện trên mạng xã hội Trung Quốc.
Liên quan đến việc bệnh nhân không được điều trị kịp thời tại các bệnh viện đang quá tải.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.